Đến nay, 34 tỉnh thành đã tiêm vaccine Pfizer cho hơn 3,5 triệu trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tỷ lệ phản ứng thông thường sau tiêm là 0,3% với các triệu chứng như là sưng đau vết tiêm.
Đau tay, mỏi cơ, sốt. Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, thông tin về một số trường hợp.
Phản ứng sau tiêm và việc gia hạn vaccine khiến phụ huynh lo lắng.
Trước sự việc này, Bộ Y tế đã có những thông tin cụ thể khẳng định chất lượng của lô vaccine.
Đang được tiêm cho trẻ em và mong muốn các bậc phụ huynh sẽ trang bị những thông tin.
Trước và sau tiêm chủng để đồng hành cùng sức khỏe cho con em của mình.
Bộ Y tế cho biết, ngày 22 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA.
Và ngày 10 tháng 9 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược châu Âu đã thông qua hạn sử dụng.
Của vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng. Ngày 20 tháng 9 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới.
Đã có thư gửi UNICEF thông báo về việc tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer từ 6 tháng.
Lên 9 tháng. Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu trong tiêm chủng.
Cho tất cả các nhóm đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Ở đây tôi muốn nói rằng đối với cái 6 tháng hay 9 tháng thì không có nghĩa rằng là qua cái thời hạn đấy.
Là vaccine không ổn định. Ở đây là bằng chứng khoa học một cách xác thực, có nghĩa là dù 6 tháng.
Hay đến 9 tháng, vaccine nó mang cái tính toàn vẹn của nó và sử dụng bất cứ cái thời điểm đấy.
Một cách đảm bảo.
Chất lượng, an toàn và hiệu quả. Đối với Việt Nam thì ngay sau khi có phê duyệt của cơ quan quản lý.
Dược phẩm mỹ phẩm Hoa Kỳ cũng như là của cơ quan quản lý dược châu Âu và Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì ngày 30 tháng 9 thì Hội đồng đăng ký thuốc đã đồng ý chấp thuận và sau đấy trong tháng 10.
Cục Quản lý Dược của Bộ Y tế đã thông báo đến cho các bên có liên quan chấp nhận được sử dụng.
Cái chìm tang trên phạm vi toàn lãnh thổ của Việt Nam.
Theo các chuyên gia y tế, chất lượng vaccine covid mười chín tiêm cho trẻ em đã được khẳng định.
Tuy nhiên, trẻ em là lứa tuổi rất nhạy cảm.
Ngành y tế cần tổ chức tiêm chủng chặt chẽ, đặc biệt là chú trọng khâu theo dõi sau tiêm.
Thay vì trẻ lớn và người lớn theo dõi sau tiêm trong vòng 2 đến 3 ngày.
Thì trẻ nhỏ cần nhiều thời gian hơn, ít nhất là một tuần, vì những biến chứng muộn có thể xảy ra.
Đối với ngành y tế và các cán bộ tiêm.
Chủng sẽ tiếp tục.
Chúng tôi sẽ truyền thông một cách đầy đủ đến cái hàng sử dụng của các từng lô vaccine.
Để cho mỗi người dân phụ huynh khi đi theo dõi, hỏi, chất vấn một cách đầy đủ.
Để mà đảm bảo cái sự an tâm cho con em mình.
Một trong những cái hết sức quan trọng, quan tâm là vấn đề an toàn tiêm chủng.
Cũng như là tiêm đầy đủ. Do đó là mong các phụ huynh vì một người, vì tất cả cộng đồng.
Và khi chúng ta cả cộng đồng đều tiêm.
Thì nó hạn chế tối đa các cái biến thể có thể xâm nhập.
Giúp cho chúng ta cùng với toàn.
Giới kiểm soát tốt đại dịch trong thời gian tới.
Các chuyên gia y tế cũng cho rằng.
Yếu tố quan trọng là phụ huynh cần có sự hiểu biết.
Lưu ý đối với những khuyến cáo của nhà sản xuất.
Đối với thể trạng của con em mình trước và sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc mà gia đình tham gia vào cái theo dõi sức khỏe cho trẻ em.
Là cái điều bắt buộc.
Bởi vì ngay cả người lớn chúng ta cũng đã khuyến cáo là.
Khi tiêm xong về không được ở một mình.
Cái điều đấy vô cùng quan trọng và nó có ý nghĩa sống còn.
Đối với cả cái sự an toàn của tiêm chủng.
Thì với trẻ em lại càng phải làm như vậy.
Có nghĩa rằng là trẻ em cũng cần có người lớn ở bên cạnh.
Để đảm bảo rằng nếu có bất cứ vấn đề gì bất thường.
Thì các cháu sẽ được đưa đến cơ sở y tế sớm nhất có thể.
Và điều đó sẽ đảm bảo an toàn cho các con.
Trong bối cảnh sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Và số ca mắc gia tăng trên phạm vi toàn cầu.
Một trong những vấn đề quan trọng là phải tiếp cận.
Tiêm vaccine sớm nhất cho những người đến tuổi, đúng lịch, đúng liều.
Tuy nhiên, ngành y tế cũng cần ra soát lại tất cả các điểm tiêm.
Các dây chuyền tiêm chủng, về điều kiện cơ sở vật chất.
Trang thiết bị và nguồn nhân lực để công tác tiêm chủng.
Cho trẻ em được diễn ra an toàn, thuận lợi.
Hôm qua, phát biểu kết luận phiên họp chính phủ thường kỳ.
Tháng 11 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cũng đặc biệt lưu ý nhiệm vụ tiêm vaccine.
Khẳng định vaccine là giải pháp căn cơ quyết định để.
Soát dịch. Do đó, Thủ tướng lưu ý phải có kế hoạch.
Rất cụ thể chi tiết để bảo đảm tới giữa tháng 12.
Cơ bản tiêm đủ hai mũi cho toàn bộ dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tiếp tục tiêm cho người từ mười hai tuổi, xây dựng kế hoạch phù hợp.
Và triển khai tiêm mũi thứ ba. Thủ tướng cũng yêu cầu.
Rà soát lại việc bảo quản, tổ chức tiêm vaccine.
Thanh tra kiểm tra, phòng ngừa, khắc phục các bất cập.
Sự cố xảy ra.